Tổng cục Thuế vừa có công văn gửi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Yêu cầu rà soát để xem xét các chính sách ưu đãi về tiền thuế đất đối với các đơn vị khai thác thủy lợi.
Theo Tổng cục Thuế, căn cứ vào Luật Đất đai năm 2003, Luật Đất đai năm 2013 và Nghị định số 142/2005 của Chính phủ.
Đất giao thông thủy lợi được nhà nước giao đất sẽ không thu tiền sử dụng đất, đất sử dụng để xây dựng công trình công cộng không có mục đích kinh doanh.
Được xem xét miễn giảm tiền thuê đất, tiền sử dụng đất. Do đó, để có cơ sở miễn tiền thuê đất của các đơn vị khai thác thủy lợi và chi nhánh.
Xí nghiệp trực thuộc được nhà nước cho thuê đất để xây dựng các công trình thủy lợi, hỗ trợ công tác thủy lợi.
Tổng cục Thuế đề nghị Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh quản lý báo cáo Bộ Tài chính về tình hình thực hiện nghĩa vụ tài chính về đất đai của các đơn vị này.
Trên cơ sở đó, Bộ Tài chính sẽ phối hợp với Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ Tư pháp, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tổng hợp báo cáo Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định chính sách ưu đãi về tiền thuê đất.